Đồng bằng sông Cửu Long đang bước vào cao điểm của mùa mưa.
Đây cũng chính là điều kiện thuận lợi cho mũi sinh sôi phát triển gây bệnh sốt xuất huyết trên người.
Các bác sĩ Bệnh viện Nhi đồng Cần Thơ cảnh báo sốt xuất huyết sẽ có diễn biến phức tạp hơn trong thời điểm sắp tới.
Tại Bệnh viện Nhi đồng Cần Thơ, từ đầu năm đến nay có hơn 270 ca mắc sốt xuất huyết.
Trong đó Cần Thơ là hơn 150 ca, không có trường hợp tử vong.
Các bậc phụ huynh cần phải chú ý đến các biểu hiện của sốt xuất huyết như trẻ sốt cao kéo dài 3 ngày không hết.
Kèm theo đau đầu và có thể phát ban.
Nếu phát hiện con em mình có các triệu chứng này, cần đưa ngay đến cơ sở y tế để điều trị kịp thời.